Kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hưởng ứng cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Vào tối ngày hôm qua 11 tháng 8, tại Liên hợp Thể thao Thanh Hà, Hà Nội, giải võ thuật cúp các câu lạc bộ tài năng trẻ Việt Nam năm 2019 đã khép lại sau 3 ngày tranh tài sôi nổi và hào hứng.
Với sự tham dự của hơn 50 đoàn cùng gần 1.500 vận động viên đến từ 28 tỉnh thành, môn phái, võ phái, võ đường, câu lạc bộ trong cả nước, giải võ thuật Cúp các câu lạc bộ tài năng trẻ Việt Nam năm 2019 đã đánh dấu bước phát triển mới trong phong trào võ thuật hiện nay.
Một sân chơi mang đến cho các em học sinh, sinh viên nhiều điều lý thú và bổ ích trong những ngày hè trước khi bước vào một năm học mới.
Tại giải, các vận động viên tham gia tranh tài 80 bộ huy chương ở các nội dung.
Biểu diễn bài tự chọn, bài quyền quy định, tiết mục công phu nội công, công phá, biểu diễn võ thái cực quyền dưỡng sinh.
Cùng 30 bộ huy chương thi đấu đối kháng ở các hạng cân nam nữ.
Qua 3 ngày tranh tài liên tục với chất lượng chuyên môn cao, các vận động viên đã thể hiện nhiều tiết mục hay, đặc sắc, để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả thủ đô.
Kết quả chung cuộc, nhất toàn đoàn thuộc về đoàn Bắc Ninh, vị trí thứ hai thuộc về đoàn Quảng Ninh và hạng ba thuộc về đoàn Ứng Hòa Hà Nội.
Thông qua giải đấu, góp phần gìn giữ và thúc đẩy hơn nữa phong trào tập luyện võ thuật đến với quần chúng nhân dân và người yêu võ trên khắp cả nước.